Để khởi công dự án sân bay quốc tế Long Thành vào năm 2020 và đưa vào khai thác giai đoạn 1 vào năm 2025, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đều mong muốn sớm giải phóng mặt bằng.
Về phía người dân, do đã nằm trong vùng quy hoạch hàng chục năm nên đang rất mong nhận được tiền đền bù, sớm đến nơi ở mới để ổn định cuộc sống.
Dù từ hai phía đều có chung mong muốn, nhưng đến nay việc giải phóng mặt bằng dự án đang chậm tiến độ so với kế hoạch đề.
Xã Suối Trầu đã chính thức mất đi trên bản đồ hành chính từ ngày 1 tháng 6 vừa qua để phục vụ xây dựng sân bay quốc tế Long Thành.
Tuy nhiên, người dân nơi đây thì vẫn đang tiếp tục với cuộc sống của mình. Người dân chúng tôi mong muốn chờ đợi lâu nay rồi, nó cũng mong muốn là dự án này sớm triển khai.
Để cho bà con khỏi phải trông chờ và chờ đợi, bởi vì cái dự án quá lâu thì nó gây thiệt hại cho vùng dân quy hoạch nhiều lắm. Cơ sở hạ tầng, rồi làm ăn kinh tế, nông nghiệp bị nói chung là không được mà tốt. Để xây sân bay quốc tế Long Thành sẽ có gần 5.300 hộ với trên 15.000 nhân khẩu phải di rời.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã được Trung ương bố trí 11 tỷ đồng để giải phóng mặt bằng và tái định cư.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tăng cường cán bộ từ các sở ngành xuống hỗ trợ huyện Long Thành.
Tuy nhiên, công tác thực hiện các thủ tục để giải phóng mặt bằng phục vụ dự án đang diễn ra rất chậm.
Các khu tái định cư vẫn chưa được khởi công.

Chỉ ranh rồi để kiểm đếm tài sản trên đất. Thì vừa rồi là cũng có một số người.
Dự án sân bay quốc tế Long Thành đã có từ lâu, được cả nước đặc biệt quan tâm.
Để dự án khởi công đúng tiến độ, thiết nghĩ các bộ ngành liên quan và tỉnh Đồng Nai cần vào cuộc quyết liệt hơn.
Sớm xây dựng khu tái định cư, giải phóng mặt bằng, tạo việc làm cho người dân khi họ về nơi ở mới.